Tại buổi làm việc với Ban Dân vận Thành ủy Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố nhấn mạnh công tác dân vận.
Cần phải gần dân, sát dân, hiểu dân. Công tác dân vận ở cơ sở phải công khai.
Minh bạch theo đúng các nguyên tắc xây dựng Đảng, không để dân chủ cơ sở chỉ là hình thức.
Để làm được điều này, đồng chí Vương Đình Huệ đề nghị Ban Dân vận Thành ủy.
Cần tiếp tục chỉ đạo phát huy vai trò, trách nhiệm, tinh thần chủ động sáng tạo.
Của các đơn vị tổ chức, đẩy mạnh phong trào dân vận khéo.
Nhân rộng các mô hình hay, cách làm hiệu quả.
Bên cạnh đó, hệ thống dân vận thành phố phải chú trọng việc thực hiện công khai.
Minh bạch, bảo đảm các nguyên tắc, quy chế, quy định, tránh dân chủ hình thức.
Kết hợp hài hòa giữa phát huy dân chủ với tăng cường kỷ luật, kỷ cương xã hội.